Chiều ngày 18 tháng 1 tại thành phố Đồng Hới, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với Bộ Tư pháp.
Tổ chức trao quyết định của Chủ tịch nước về việc cho nhập quốc tịch Việt Nam đối với 18 người Lào.
Di cư tự do và kết hôn không giá thú đang sinh sống ở vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Tỉnh Quảng Bình là một trong 10 tỉnh biên giới Việt Nam Lào thực hiện hoàn thành các nội dung của thỏa thuận.
Giữa hai chính phủ Việt Nam và Lào về việc giải quyết vấn đề người di cư tự do và kết hôn không giá thú.
Trong vùng biên giới hai nước. Theo đó, sau khi rà soát, kiểm tra về nhân thân những người Lào di cư tự do.
Và kết hôn không giá thú với người Việt Nam trên địa bàn biên giới, tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Bộ Tư pháp.
Trình Chủ tịch nước ký quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam đối với 18 người Lào sinh sống và có mối quan hệ.
Thân thuộc với bà con dân tộc thiểu số người Việt. Đây là căn cứ để các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục triển khai các bước về cấp các giấy tờ tùy thân, giải quyết các chế độ chính sách nhằm bảo đảm quyền công dân.
Cho số người này, giúp bà con ổn định cuộc sống và góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Ngay sau lễ trao quyết định của Chủ tịch nước cho nhập quốc tịch Việt Nam, 18 công dân đã được cán bộ chức năng.
Hướng dẫn làm các thủ tục như cấp giấy chứng minh thư nhân dân và các giấy tờ cá nhân khác.